Sau hơn 3 năm nỗ lực triển khai, sáng nay hầm đường bộ Cù Mông trên quốc lộ 1.
Dài thứ ba cả nước nối tỉnh Phú Yên với Bình Định đã chính thức thông xe.
Rút ngắn 20 phút so với đường đèo cũ.
Đây là một trong bốn công trình trọng điểm quốc gia được đưa vào sử dụng trong năm 2019.
Chào mừng 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Dự án hầm đường bộ Cù Mông được khởi công từ tháng 9 năm 2015.
Có tổng mức đầu tư 3.921 tỷ đồng.
Trích từ nguồn vốn tiết giảm trong quá trình thực hiện dự án hầm đường bộ đèo Cả.
Do công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả làm chủ đầu tư.
Công trình vượt tiến độ 3 tháng, có tổng chiều dài toàn tuyến là 6,62 km.
Trong đó hầm đường bộ qua đèo Cù Mông dài 2,6 km, gồm hai đường hầm song song cách nhau 30 m.
Mỗi đường hầm rộng gần 10 mét, được thiết kế theo tiêu chuẩn hầm qua núi của Nhật Bản.
và các tiêu chuẩn khác của Việt Nam.
Chạy với vận tốc tiêu chuẩn cao tốc 80 km trên một giờ, chịu được động đất cấp 7.
Hầm có điểm đầu tại km 1239 cộng 119 trên quốc lộ 1 ở phía bắc đèo Cù Mông.
Thuộc địa phận phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và điểm cuối tại km 1247+739 trên quốc lộ 1 ở phía nam đèo Cù Mông.
Thuộc địa phận thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đặc biệt là bảo đảm an toàn giao thông, và nó đưa cái lợi thế tiềm năng của chúng ta đó.
Là vào thực tế hơn. Vì lúc đó là rất nhiều nhà đầu tư lớn sẽ về đây.
Qua cái đường hầm qua đèo Cù Mông thì như vậy là nó góp phần làm cho cái giao thông.
Ở trong vùng là nó thuận tiện hơn và qua đấy thì cái liên kết vùng.
Nó sẽ triển khai được trên nhiều lĩnh vực.
Cùng với hầm đường bộ Đèo Cả, hầm Cù Mông có vai trò kết nối.
Xóa điểm đen tai nạn giao thông, rút ngắn quãng đường.
Và tạo điều kiện mở rộng giao thương, liên kết vùng.
Phát triển kinh tế xã hội khu vực duyên hải Nam Trung Bộ.